Ngày 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Và với tội danh này có 12 bị cáo ra hầu tòa.
Hai bị cáo gồm Trần Thị Ngọc Xuân, Nguyễn Thanh Soan, Lương Thị Thu Hiền, Trần Văn Long, Y Hong Y Núp, Y Túp Canun, Y Phương Đinh Rio.
Nguyễn Minh Quang, Đỗ Thị Xuân Hương, Nguyễn Thị Kim Phượng, Lê Ngọc Thành, Phạm Hổ.
Đây là vụ án xâm phạm an ninh quốc gia do Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời tiến hành.
Với mục đích thu hút những người có tư tưởng bất mãn để chống phá nhà nước.
Theo cáo trạng, vì muốn lôi kéo nhiều người, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời lấy lý do phối hợp với Liên Hiệp Quốc.
Xem xét cấp đất cấp nhà tạo việc làm cho người nghèo.
Các thành viên của tổ chức này ở nước ngoài đã chuyển tiền hỗ trợ 12 bị cáo trên.
Ở Việt Nam, mỗi bị cáo đảm trách những nhiệm vụ khác nhau.
Đơn cử Trần Thị Ngọc Xuân gia nhập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời với bí số A7.
Nữ bị cáo lôi kéo hướng dẫn nhiều người khác cùng đăng ký thành viên tổ chức trên.
Bị cáo Xuân bàn bạc trao đổi cùng đồng phạm in ấn phát tán tài liệu.
Quá trình hoạt động, Xuân cùng đồng phạm nhận 300 đô la Mỹ, 400 đô la Canada và hơn 3 triệu đồng.
Cùng với Xuân, 11 đồng phạm thực hiện nhiều hoạt động phá hoại sự ổn định và phát triển của đất nước.
Gây mất an ninh chính trị, tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
Dự kiến phiên xử diễn ra trong 2 ngày 18, 19 tháng 4.